Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, hôm qua, đoàn công tác của Tổng cục Hậu cần Quân đội.
Đã đến thăm và tặng quà cho các đối tượng chính sách, người có công với cách mạng trên địa bàn.
Thị xã Ninh Hòa, Trung tâm Điều dưỡng và Chăm sóc người có công tỉnh Khánh Hòa.
Tại các nơi đến thăm, đoàn Tổng cục Hậu cần đã ân cần thăm hỏi, động viên, bày tỏ lòng tri ân.
Và chúc các ông bà, các mẹ Việt Nam anh hùng đang được điều dưỡng tại trung tâm.
Luôn vui vẻ, mạnh khỏe, sống lâu để chứng kiến sự đổi thay của quê hương đất nước, quân đội ngày càng phát triển.
Dịp này, đoàn công tác đã trao tặng một nhà tình nghĩa cho gia đình ông Nguyễn Lượm, phường Ninh Hòa.
Thị xã Ninh Hòa có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn với số tiền hỗ trợ là 80 triệu đồng.
Trao tặng 15 xuất quà cho bà mẹ Việt Nam anh hùng, các thương bệnh binh và gia đình chính sách.
Người có công đang được điều dưỡng chăm sóc tại trung tâm, tổng giá trị gần 100 triệu đồng.